Tại trường trung học cơ sở Phù Đổng, xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dự buổi lễ trao 46.500 ly sữa cho trẻ em tỉnh Quảng Nam.
Đây là buổi lễ trao sữa do Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam và Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam.
Thuộc Quỹ Bảo trợ trẻ Việt Nam phối hợp tổ chức theo chương trình Để trẻ em được uống sữa mỗi ngày.
Với mong muốn góp phần cải thiện tình trạng dinh dưỡng của trẻ em tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Và trẻ em Việt Nam nói chung, Quỹ sữa vươn cao Việt Nam đã quyết định chọn Quảng Nam.
Là nơi khởi đầu hành trình trao sữa đã được thực hiện liên tiếp trong 10 năm.
Chương trình đã trao tặng 46.500 ly sữa, tương đương 300 triệu đồng cho các em học sinh của tỉnh Quảng Nam.
Với mong muốn các em sẽ có cơ hội phát triển tốt hơn cả về thể chất và trí tuệ.
Tại trường trung học cơ sở Phù Đồng, xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã trao tặng 500 ly sữa Vinamilk cùng 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi ở huyện Duy Xuyên.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương, đánh giá cao kết quả học tập.
Sự nỗ lực vượt khó của học sinh ở xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên cũng như các em học sinh ở Quảng Nam nói chung.
Đồng thời mong các em cố gắng nỗ lực trong học tập, rèn luyện và đạt được kết quả cao hơn nữa.
Xứng đáng với truyền thống hiếu học của quê hương Quảng Nam.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã trao tặng 50 suất quà cho các gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam.
Trao tặng 10 nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.